Bộ Y tế cho biết đến nay hơn 1,8 triệu bệnh nhân COVID-19 ở nước ta đã khỏi bệnh.
Trong số các ca đang điều trị hiện có hơn 4.700 trường hợp nặng.
Về tình hình tiêm chủng, tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là gần 176 triệu liều.
Liên quan đến 3 trường hợp nhập cảnh tại Bình Dương vào tối qua.
Sở Y tế tỉnh này thông tin kết quả xét nghiệm về ba trường hợp này.
Trong đó có một trường hợp nhiễm biến thể Omicron là nữ, sinh năm 1990.
Quốc tịch Việt Nam, được cách ly ngay sau khi xuống sân bay.
Như vậy, với ca mắc mới nhất này, đến nay Việt Nam đã ghi nhận 136 ca mắc COVID-19.
Nhiễm biến thể Omicron tại 11 tỉnh thành phố.
Tin an ninh trật tự, một đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội lạm dụng chiếm đoạt tài sản.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình bắt giữ sau 6 năm lẩn trốn.
Đó là Phan Thị Tuyết Nhung, sinh năm 1979.
Trú tại huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Trong thời gian từ năm 2011 đến năm 2013, Nhung lợi dụng việc nhận làm thủ tục xuất cảnh.
Đã chiếm đoạt 46.100 đô la Mỹ và hơn 147 triệu đồng của 6 người ở xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nhung về tội lạm dụng chiếm đoạt tài sản.
Và chuyển cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình thụ lý theo thẩm quyền.
Tuy nhiên, trong thời gian điều tra làm rõ thì đối tượng Nhung đã bỏ trốn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tây Ninh vừa bắt giữ hai đối tượng là.
Trần Quốc Khải chú tỉnh Tây Ninh và Phan Thị Nương chú thành phố Hồ Chí Minh.
Có liên quan đến vụ vận chuyển ma túy xuyên biên giới vào tp hcm tiêu thụ.
Vào ngày 20 tháng 1 năm 2022, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với phòng kỹ thuật nghiệp vụ.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an thị xã Hòa Thành, Công an thành phố Tây Ninh đột kích hai địa điểm.
Gồm tại khu phố 2 phường 1 thành phố Tây Ninh, bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ khoảng 3 kg ma túy các loại.
Và tại khu phố Long Trung, phường Long Thành Trung, thị xã Hòa Thành, bắt giữ hai đối tượng.
Thu giữ 1,5 kg chất ma túy các loại và một xe ô tô.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy trên là của Khải và Nương.
Đôi nam nữ này đã qua Campuchia để nhận ma túy từ đối tượng khác.
Sau đó vận chuyển về tp hcm tiêu thụ với tiền công mỗi người 20 triệu đồng một chuyến.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa phối hợp.
Với công an phường 5 bắt quả tang Bùi Thúy Phượng sinh năm 1965.
Trú tại phường 5 thành phố Vĩnh Long đang vận chuyển 1.200 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Lực lượng công an phát hiện xe máy do Bùi Thúy Phượng điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Nên ra tín hiệu dừng để kiểm tra.
Qua đó phát hiện nhiều loại thuốc lá nhập lậu. Để tránh bị cơ quan công an phát hiện.
Phượng đã ngụy trang dưới nhiều bọc ni lông rau củ quả.
Phượng khai nhận số thuốc lá trên mua lại từ một người phụ nữ lạ mặt.
Ở thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp với số tiền hơn 19 triệu đồng để về bán lại.
Khi vận chuyển đến khu vực khóm 6 phường 5 thành phố Vĩnh Long thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Công an tỉnh Điện Biên phát hiện bắt quả tang một đối tượng.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 2 kg ma túy đá.
Đối tượng là Cà Văn Tiến, chú tại bản Ly Xôm, xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Cà Văn Tiến được anh họ là Lường Văn Quyền, trú tại bản Kép, xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Thuê vận chuyển số ma túy trên với số tiền là 20 triệu đồng.
Mang đến khu công nghiệp tỉnh Bắc Ninh và tỉnh Bắc Giang.
Giao cho hai đối tượng hiện chưa rõ danh tính.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ vụ án theo quy định của pháp luật.
Kiểm tra quán karaoke Trần Dư.
Phường 6 thành phố Bến Tre do ông Trần Văn Dư làm chủ.
Vào lúc dạng sáng ngày 23 tháng 1, lực lượng công an Bến Tre đã bắt quả tăng 8 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện có 4 phòng đang hoạt động dịch vụ karaoke.
Trong đó có 42 người nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh ma túy, kết quả phát hiện có 8 đối tượng gồm 6 nam 2 nữ dương tính với chất ma túy.
Cơ quan công an đã lập biên bản bàn giao cho công an thành phố Bến Tre.
Tiếp tục làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Lê Minh Danh, ngụ thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, Danh điều khiển xe máy từ nhà đến huyện Thống Nhất để mua đồ.
Khi đến khu vực khu phố Lập Thành, thị trấn Dầu Dây.
Thì phát hiện chị Nguyễn Thị Mỹ Châu điều khiển xe máy.
Chở phía sau chị Nguyễn Thị Thuận cùng chú tỉnh Đồng Nai.
Danh tăng ga áp sát cướp giật chiếc ví của chị Thuận.
Bên trong có 60 triệu đồng tiền mặt nhưng đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Danh đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, quyết tâm hạn chế thấp nhất số vụ tai nạn giao thông có thể xảy ra.
Giảm thiểu số người chết, số người bị thương liên quan đến những lỗi vi phạm thường gặp.
Toàn lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng đã triển khai nhiều kế hoạch.
Về bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên toàn tuyến địa bàn, nỗ lực về một cái Tết an bình cho mọi nhà.
Hàng đêm, cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Nhơn thuộc phòng cảnh sát giao thông công an thành phố.
Duy trì lực lượng tuần tra kiểm soát, chốt chặn tại các khu vực nơi cửa ngõ phía Tây Nam.
Những trường hợp phương tiện chạy quá tốc độ, chở quá trọng tải hay vận chuyển hàng cấm.
Đều được phát hiện và xử lý kịp thời.
Thời điểm gần Tết đây là bao giờ cũng là cái thời điểm rất là quan trọng.
Tại vì nói vậy thôi chứ công việc Tết nhất cuối năm bao giờ ai cũng có cái sự bận rộn và hối hả hơn.
Đấy, cho nên là cái câu chuyện mà mình tăng cường trong cái dịp này chính là cái thời điểm mà nó rất là phù hợp.
Mà nó cần thiết.
Vừa là cái câu chuyện là nhắc nhở nhưng mà cũng là điều chỉnh cái hành vi tham gia giao thông.
Thì anh thấy cái điều đó là cái điều tuyệt vời.
Ở thời điểm cuối năm này, khi phương tiện lưu thông đông đúc hơn bình thường.
Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an các quận huyện đều tăng cường bố trí các tổ công tác.
Vừa tuần tra vừa chốt chặn xử lý các trường hợp vi phạm.
Những phương tiện đậu đỗ sai thời gian quy định theo ngày chẵn lẻ.
Cũng được tổ tuần tra xử lý qua hình thức gián tiếp.
Đối với các trường hợp đậu đỗ sai vi phạm, chúng tôi là sẽ dán thông báo.
Kèm theo đó chúng tôi là sẽ in hình ảnh gửi về cho chủ phương tiện.
Bên cạnh đó chúng tôi sẽ gửi thông báo qua bên đăng kiểm xe.
Để yêu cầu người chủ phương tiện tới cơ quan công an để xử lý.
Bên cạnh việc tuần tra kiểm soát tại các tuyến địa bàn.
Trọng điểm, phòng cảnh sát giao thông cũng đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ.
Xử lý vi phạm giao thông qua hình thức phạt nguội để kịp thời phát hiện.
Xử lý những hành vi như đi không đúng phần đường, làn đường, vượt quá tốc độ quy định.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tập trung xử lý nghiêm các hành vi trên.
Nhằm để mọi người dân phải nắm bắt được việc thực hiện cao điểm.
Trong thời gian trước, trong và sau Tết là thực hiện nghiêm túc.
Và đảm bảo quy định với một phương châm là.

Một mùa xuân mới đang về trên mọi ngả đường để có hạnh phúc trọn vẹn.
Trong năm mới Nhâm Dần 2022, mỗi người dân cần nâng cao ý thức khi tham gia giao thông.
Cùng với sự vào cuộc tích cực của lực lượng cảnh sát giao thông.
Thành phố hứa hẹn sẽ đón một cái Tết thật bình yên và an toàn.
Thưa quý vị, Tết Ông Công Ông Táo ngày 23 tháng Chạp là nghi lễ đầu tiên.
Của Tết cổ truyền Việt Nam. Theo tín ngưỡng dân gian, đây là ngày Táo Quân.
Cưỡi cá chép vàng lên trời, báo cáo với Ngọc Hoàng Thượng Đế.
Những điều tai nghe mắt thấy ở trần gian.
Vì vậy mà ngày này nhà nào cũng chuẩn bị mâm cơm cúng và phóng sinh cá chép.
Để đưa ông Táo về chầu trời. Và trong xã hội hiện đại ngày nay.
Các gia đình thường làm lễ cúng ông Công ông Táo như thế nào?
Chúng tôi xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Cúng ông Công ông Táo như thế nào? Mâm lễ cúng ra sao?
Có cần cúng cá chép, có cần cúng đúng ngày.
Đó là một loạt câu hỏi mà những gia đình trẻ tìm kiếm trên mạng xã hội khi.
Khi 23 tháng Chạp đến gần.
Bên cạnh đó, rất nhiều người đã chia sẻ các bài viết.
Hình ảnh về mâm cơm cúng tiễn ông Công ông Táo của gia đình mình.
Có người muốn chờ đúng ngày 23.
Có người lại tranh thủ làm trước vì lo ngại dịch bệnh covid mười chín.
Chị ơi, cúng ông Công ông Táo dưới bếp hay trên bàn thờ vậy?
Không khí quá, nhà mình hay cúng sáng ngày 3, đi làm thì cũng xin nghỉ nửa ngày.
Cúng sớm các ngày đi cho đỡ tắc đường.
Gia chủ chu đáo, ngày phù hộ cho năm mới phát tài.
Còn với một số gia đình khác.
Ngày làm lễ cúng tiễn ông Công ông Táo phải thuận tiện.
Để các con cháu có thể về tụ họp đông đủ.
Nhà tôi các cháu đều được nghỉ cả.
Quyết định làm vào ngày 21.
Và làm thì chúng tôi cũng làm đơn giản.
Tức là cũng là mâm cơm đạm bạc.
Nhưng mà đầy tình nghĩa để dâng lên các ngài.
Để chầu cho các ngài về chầu trời cho được.
Mạnh khỏe, bình an, tâm linh.
Thì thôi mình cứ lòng thành làm như thế nào cũng được.
Miễn là lòng thành đối với các ngài là được.
Chúng tôi quyết định là.
và sau đó chúng tôi hóa
vâng thưa quý vị

vẫn là điều cần được giữ
Vâng thưa quý vị, để những giá trị văn hóa được phát huy từ những nghi thức cúng lễ sao cho phù hợp với thuần phong mỹ tục vẫn là điều cần được.

Phải hiểu đúng và thực hành đúng về ngày ông Công ông Táo như thế nào.
ngay sau đây viên tập viên thu hồng có cuộc trao đổi với phó giáo sư tiến sĩ bùi hoài sơn

ủy viên thường trực ủy ban văn hóa giáo dục của quốc hội khóa mười năm

Vâng thưa ông, thì ngày cúng ông Công Táo là một truyền thống quan trọng của người dân Việt Nam.
Và vào ngày 23 ông Công ông Táo thì mỗi gia đình lại.

Vậy theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn thì cách cúng ông Công Táo như thế nào là đúng?

Cúng ông Công ông Táo này thì cái mà chúng ta mong muốn báo cáo là báo cáo lên trời.
Và cái phương tiện để báo cáo lên trời ấy chính là cá chép.
Tất nhiên là cái tục cúng ông Công ông Táo thì chúng ta biết rất nhiều về câu chuyện đó rồi.
Nhưng mà chúng ta cần có những cái phương tiện để truyền tải toàn bộ những thông điệp đó.
Thế nên là một trong những cái vật không thể thiếu được trong cái lễ cúng ông Công ông Táo đó chính là cá chép.
Bên cạnh những cái đồ lễ mà nó phù hợp với lại các cái truyền thống của từng vùng miền.
Ở đây chúng ta thấy rằng là từng vùng miền một ấy thì có thể các cái đồ dâng cúng có những khác biệt.
Có thể cúng vật này, có thể cúng vật kia.
Nhưng nhìn chung ấy, thì đồ lễ là mâm ngũ quả.
Có những cái vật như là xôi gà.
Thì tất cả những cái câu chuyện đó, những cái đồ vật đó thì nó gắn với lại những cái ý nghĩa linh thiêng cả.
Nó liên quan đến những cái tục lệ của chúng ta cả.
Như là tục thờ nước hay là những cái con vật biểu trưng như là con gà.
Thì là một cái con vật có thể thông linh được với lại thế giới.
Khi mà chúng ta thấy là mỗi khi buổi sáng ấy, thì gà gáy là trời sáng.
Thì những cái biểu tượng như thế nó là cái quan niệm về thế giới quan, nhân sinh quan và vũ trụ quan của người Việt.
Thì bên cạnh những cái mâm ngũ quả, bên cạnh những cái bộ đồ vật dâng cúng đó thì cái vật then chốt nhất chính là cá chép.
Mà cái hình ảnh quan trọng nhất mà dễ tưởng tượng nhất cho chúng ta thấy ý nghĩa của cá chép ấy, tức là cá hóa rồng.
Con vật nó có ý nghĩa tượng trưng như vậy thì nó giúp cho chúng ta dễ hiểu hơn cái cách thức mà chúng ta báo cáo những thông điệp của chúng ta trong một năm lao động vất vả lên tới trời.
Trong những năm gần đây thì có nhiều gia đình thì sẽ cúng từ khoảng ngày 20, 21 đến hết ngày 23.
Vậy thì theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn thì cái ngày cúng thì nó sẽ bắt đầu được từ ngày nào và đến cái thời điểm nào ạ?
Thì chúng ta thường nói là ngày 23 nhưng có thể có những cái du di.
Nhưng mà có một cái ý nghĩa quan trọng là thế này, tức là chúng ta cố gắng là thực hiện trong ngày.

việc đi lại
nó rất là khó khăn
Chính vì thế nên là chúng ta thường là.
Đẩy sớm hơn một chút.
Cái lễ cúng ông Công ông Táo này.
Thường là lấy cái thời điểm là.
Trưa ngày 23.
Để cúng ông Công ông Táo.
Để cho ông Táo ở đây.
Có thêm thời gian.
Để đi chầu trời mà không bị muộn.
Thì cái cách mà trần sao âm vậy.
Theo cái cách quan niệm này thì cũng có thể hiểu được.
Ở đây thì chúng ta nhấn mạnh.
Một cái yếu tố là như thế này này.
Thực ra tôn giáo, tâm linh hay là.
Kể cả câu chuyện văn hóa ấy.
Thì nó cũng thay đổi cùng với thời gian.
Để qua trong cái quá trình mà thích nghi.
Và thay đổi qua thời gian này.
Thì có thể là ở mỗi vùng miền.
Trong mỗi giai đoạn của cuộc sống ấy.
Giai đoạn của xã hội ấy.
Nó có những cái sự thích nghi.
Và nó có sự thay đổi nhất định.
Thì chúng ta cũng chấp nhận.
Nhiều nhà thì chọn cách đốt thật nhiều vàng mã.
Hoặc là làm mâm cao cỗ đầy.
Để mà ông Táo lên.
Chầu trời thì sẽ xí xóa những cái điều xấu.
Và chỉ báo cáo những điều tốt đẹp thôi.
Vậy hiểu như vậy có đúng không?
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn ạ.
Khi mà chúng ta đã có.
Cuộc sống kinh tế nhiều hơn như thế.
Và có một cái ý thức rằng là trần sao âm vậy.
Và phú quý sinh lễ nghĩa.
Thì chúng ta cũng mong muốn rằng là chúng ta đền đáp nhiều hơn.
Chúng ta có thể dâng cúng nhiều hơn.
Nhưng nó có rất nhiều những cái hệ lụy.
Liên quan đến câu chuyện này.
Vì chúng ta thấy được rằng là như thế này.
Đồ vàng mã ấy, thì nó mang ý nghĩa tượng trưng là chính.
Thì không có nghĩa rằng là.
Tượng trưng nhiều ấy.
Thì nó tốt hơn là tượng trưng ít.
Vì tất cả đều là tượng trưng.
Thế nên là khi mà chúng ta.
Không thể hiện đúng được cái tinh thần là tượng trưng đó.
Mà chúng ta lại quá quan tâm.
Đến những yếu tố vật chất.
Thì nó gây nên những hệ lụy.
Ví dụ như là vàng mã quá nhiều.
Nó ảnh hưởng đến ô nhiễm môi trường này.
Nó gây ra, có thể gây ra những hiện tượng cháy nổ.
Mà năm nào chúng ta cũng thấy nó xảy ra.
Hay là còn rất nhiều.
Những cái hệ lụy khác.
Từ cái việc là vàng mã quá nhiều.
Và nó ảnh hưởng.
Tiêu cực đến xã hội.
Vì thế nên là chúng ta cần tránh cái quan niệm này.
Để cho chúng ta thực hành.
Đúng cái nghi lễ truyền thống.
Ở đây thì chúng ta phải nhấn mạnh thế này này.
Truyền thống nó như ngọn lửa ấy.
Và chúng ta.
Ở đây là chúng ta nâng niu cái.
Ngọn lửa chứ không phải nâng niu.
Cái tro tàn của truyền thống.
Tức là chúng ta thực hành là thực.
Cái ý nghĩa và những cái giá trị của truyền thống.
Chứ không phải là thực hành bởi.
Mà nó thuần túy mang tính vật chất.
Theo một cái nghĩa nào đó mà chúng ta có thể.
Quá nhấn mạnh là nó thô thiển.
So với lại những cái giá trị.
Mà cha ông của chúng ta đã đem lại.
Ngày 23 cúng ông Công ông Táo.
Thì cũng là một trong những cái.
Nghi lễ thực hành cho ước vọng của người dân.
Biểu trưng về việc cầu mong.
Một năm bình an, ấm no và hạnh phúc.
Phó giáo sư có những cái chia sẻ.
Như thế nào tới người dân?
Trong cái việc mà giữ gìn.
Những cái giá trị văn hóa truyền thống ạ.
Trong cái tục cúng ông Công ông Táo này.
Thì có nhiều những cái.
Có rất nhiều những cái ý nghĩa.
Nằm ở trong cái.
Tục cúng ông Công ông Táo.
Mà nó còn có thể lan tỏa ra.
Toàn bộ xã hội.
Nó là một cái nền tảng.
Đạo đức nó là nền tảng.

hành vi của mỗi
Trong gia đình và trong cộng đồng.
Chính vì thế nên là chúng ta cần.
Phải có một cái hiểu biết đầy đủ.
Về cái tục cúng ông Công ông Táo.
Nói riêng hay là cả.
Cái Tết truyền thống của chúng ta nói chung.
Khi chúng ta có nhận thức đúng và đầy đủ như vậy ấy,
Thì chúng ta sẽ có những hành động đúng.
Hành động đẹp.
Một lần nữa thì xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn.
Về những chia sẻ vừa rồi.
Chính sách tài khóa tiền tệ.
Trong gói hỗ trợ gần 350.000 tỷ đồng.
Và nhiều chính sách khác.
Sẽ có trong những chính sách mới có hiệu lực. Đầu tháng 1 năm 2000.
đầu tháng một năm hai nghìn hai mươi hai
Quốc hội đã chính thức thông qua.
Nghị quyết chính sách tài khóa tiền tệ.
Hỗ trợ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Mục tiêu của chương trình là giúp nền kinh tế.
có mức tăng trưởng trung bình sáu năm đến mười

Trong giai đoạn 2021-2025.
Gói kích thích kinh tế quy mô khoảng 350.
Tỷ đồng với nhiều chính sách hỗ trợ doanh nghiệp phát triển cơ sở hạ tầng.
Giảm 2% VAT.
Hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động. Nghị định 130.
nghị định một trăm ba mươi hai nghìn một trăm hai mươi một ndcb
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bảo trợ, trợ giúp xã.

có hiệu lực từ tháng một năm hai nghìn hai mươi hai
Mức phạt tiền từ 20 đến 25 triệu đồng.
Đối với cha, mẹ, người chăm sóc trẻ em.
Có hành vi cố ý bỏ rơi trẻ em.
Trong khi đó, theo quy định trước đây.
Mức phạt chỉ từ 10 đến 15 triệu đồng.
Mức phạt từ 20 đến 25 triệu đồng.
Cũng được áp dụng với cá nhân dẫn dắt.
Rủ dê, xúi dục, rụ rỗ.
Lôi kéo, kích động, lợi dụng.
Ép buộc làm trung gian giao dịch hoạt động.
Bóc lột trẻ em.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
đã ban hành thập cư bốn mươi năm
45 quy định về việc xây dựng trường học an toàn.
Phòng chống tai nạn thương tích.
Cơ sở giáo dục mầm non.
Theo thông tư, tiêu chuẩn cơ sở giáo dục mầm non an toàn.
Phòng chống tai nạn thương tích.
Là trong năm học tại cơ sở giáo dục mầm non.
Không có tình trạng trẻ em bị bạo hành, xâm hại.
Bị tai nạn thương tích nặng dẫn đến.
Phải nằm viện hoặc tử vong.
Cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên.
Ứng xử thiếu văn hóa.
Vi phạm quy định về đạo đức nhà giáo.
Xảy ra ngộ độc thực phẩm hoặc có dịch bệnh.
Lây lan trên diện rộng tại cơ sở giáo.